Bạn Bình, bạn ấy chỉ giới thiệu mỗi là Bình thôi. Tôi không biết gọi anh Bình như thế nào đấy.
Có hỏi như sau.
Tôi thường xuyên trang điểm nên da không được mịn sáng.
Gần đây còn bị nám da rất nhiều.
Bác sĩ cho tôi hỏi là có phải sử dụng mỹ phẩm thường xuyên gây nám da không?
Vâng, một bạn gái.
Trong các loại mỹ phẩm thì loại nào trị nám tốt nhất, phù hợp với tự nhiên nhất?
Như là nước hoa hồng này, kem dưỡng da.
Thì loại nào tốt hơn cho da ạ?
Chắc chắn là câu hỏi này phải hỏi một chuyên gia về da nữ rồi ạ.
Xin hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa. Vâng.
Trong các cái loại mỹ phẩm thì nó không phải chỉ có những cái màu sắc.
Mà cái màu sắc đấy nó cũng phải tạo nên bởi các cái hóa chất khác nhau.
Thế thì cái việc mà cái hóa chất nó có liên quan đến da má không thì có.
Mặc dù là người ta chưa chứng minh được rõ ràng.
Vì thế nếu mà mình sử dụng những cái mỹ phẩm.
Mà nó giống như thuốc kem trộn ạ.
Nó không rõ nguồn gốc.
Thì nguy cơ cũng rất là lớn.
Thế thì bạn sẽ kiểm tra lại giúp xem là cái sản phẩm của bạn.
Bạn mua như thế nào, chính hãng hay không?
Sản phẩm có những cái thành phần gì.
Và để mà chúng ta sử dụng cho nó tốt.
Thế thì cái việc mà điều trị rám má chỉ dựa vào cái việc dùng thuốc bôi.
Thì nó phải là một cái thuốc thực sự.
Chứ không phải là những cái sản phẩm như bạn nói.
Ví dụ như là nước hoa hồng.
Hoặc là kem dưỡng hoặc các thứ.
Thì những cái đấy nó hỗ trợ cho chúng ta trong quá trình điều trị thôi.
Cái quan trọng là chúng ta phải dùng thuốc có những thành phần làm giảm sắc tố thực sự.
Ví dụ như axit kojic hoặc axit azelaic.
Có những cái hãng mỹ phẩm nó nghiêng về dược phẩm.
Hoặc là người ta gọi là dược mỹ phẩm đấy ạ.
Thì người ta nghiêng về cái hướng điều trị hơn rất nhiều.
Thành phần của nó được sản xuất một cách rất nghiêm ngặt.
Giống như là dược phẩm.
Thì bạn nên tham khảo những cái thành phần đấy.
Chứ mình không sử dụng nghiêng về cái hướng mỹ phẩm như thông thường.
Cảm ơn chị.